Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại kho chứa vải của công ty cổ phần Đồng Tiến.
Phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, thiêu dụi khoảng 2.000 m hai nhà xưởng.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 11 tháng 10.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động 12 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên do trong kho chủ yếu là vật liệu dễ cháy nên phải mất nhiều giờ sau.
Đám cháy mới được khống chế, rất may là không có thiệt hại về người.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Vũ Thị Nhung, chú tại xã Nhữ Hán, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra xử lý trước pháp luật.
Nhung đã lập một tài khoản Facebook mang tên Trần Quang Khánh, dùng phần mềm chuyển đổi giọng nói đàn ông.
Và kết bạn với một người phụ nữ tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Khi biết người phụ nữ này.
Phát sinh tình cảm yêu đương, Nhung đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lấy lý do là giải quyết công việc, nhiều lần Nhung đã yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản.
Với tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Vào tháng 9 năm 2021, nạn nhân đã nhiều lần đòi tiền không được.
Đã đến phòng hình sự công an tỉnh Hà Giang để tố giác.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Thanh Thúy sinh năm 1972.
Trú tại thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 19 h 45 phút ngày 10 tháng 10, Thúy cùng với Nguyễn Văn Nhàn sinh năm 1989.
Và Trần Văn Bửu sinh năm 1983 đều trú tại huyện Thoại Sơn đi trên hai xe mô tô.
Khi đến tỉnh lộ 943 đoạn quốc lộ đoạn thuộc tổ 19 khóm Tây Khánh 2, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Thì bị tổ công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín phường Mỹ Hòa phát hiện, lập biên bản xử lý vi phạm.
Trong quá trình lập biên bản, Thúy đã có hành vi lăng mạ, xúc phạm các thành viên trong tổ công tác.
Và dùng tay, mũ bảo hiểm hành hung một cán bộ công an phường Mỹ Hòa.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thúy đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Một đường dây chuyên làm giả giấy tờ xét nghiệm COVID-19 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận triệt phá.
Ngày 10 tháng 10, Công an thành phố Phan Thiết đã bắt giữ các đối tượng chính trong đường dây làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19.
Gồm Trần Xuân Đạt sinh năm 1987, Diệp Từ Hiếu sinh năm 1977, Phùng Thành Tài sinh năm 1993 và Nguyễn Minh Tiến sinh năm 1987 cùng trú tại tỉnh Bình Thuận.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 27 phiếu xét nghiệm test nhanh COVID-19 có kết quả âm tính giả.
Nhiều file dữ liệu chứa nội dung phiếu xét nghiệm giả và máy móc có liên quan.
Hiện công an thành phố Phan Thiết đang tiếp tục mở rộng chuyên án, đồng thời củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng đã có hành vi cưỡng đoạt tài sản của một số người dân trên địa bàn xã Hòa Bình, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Theo hồ sơ ban đầu, vào chiều ngày 10 tháng 10, hai đối tượng gồm Trương Quốc Khánh 22 tuổi và Võ Trung Bình 28 tuổi.
Cùng chú tại thôn 4 xã Hòa Bình, thành phố Con Tum đã có hành vi xin tiền của một số người dân có lô cao su trên địa bàn. Vì lo sợ các đối tượng sẽ có hành vi phá hoại cao su của mình nên đã.
Có 5 người dân đưa tổng số tiền là 800.000 đồng cho các đối tượng. Công an thành phố Con Tum đề nghị ai đã từng là nạn nhân của vụ việc tương tự trên hãy đến cơ quan công an phối hợp trình báo.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vấn đề thu phí điều trị Covid-19 tại các cơ sở y tế tư nhân.
Mới đây thì Sở Y tế Tp Hcm cho biết đã yêu cầu các cơ sở y tế tư nhân không được từ chối người mắc Covid-19 đến khám bệnh.
Cơ sở y tế, bệnh viện không được thu thêm tiền của bệnh nhân.
Đồng thời, cơ sở y tế tư nhân phải tổ chức khám bệnh cho người mắc covid mười chín theo đúng quy định.
Không được từ chối hoặc yêu cầu người bệnh ký cam kết chi trả chi phí điều trị covid mười chín.
Chi phí tiện ích tăng thêm ngoài quy định thì được thu thêm theo thỏa thuận giữa bệnh viện với người bệnh.
Nhưng phải đúng với mức giá mà bệnh viện đã kê khai với Sở Y tế.
Sẽ kiểm tra, giám sát chặt chẽ việc thực hiện gói an sinh 3 và tránh phát sinh tiêu cực.
Bên cạnh đó thì người chăm lo vật chất, thành phố sẽ cố gắng chăm lo cả về tinh thần và tâm lý cho người lao động hậu Covid.
Và đây là những thông tin của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi khẳng định tại hội nghị tiếp xúc cử tri.
Của tổ đại biểu Quốc hội số 9 tp Hcm chiều tối qua ngày 10 tháng 11.
Vấn đề an sinh xã hội, giải pháp giữ chân người lao động tiếp tục là vấn đề nóng.
Được cử tri bốn quận quyện Nhà Bè, quận 4, quận 7 và Cần Giờ quan tâm.
Nêu ý kiến.
Ông Đào Ngọc Tiên, cử tri huyện Nhà Bè cho rằng, phải nhìn nhận hệ thống chính quyền thành phố đã cố gắng nhưng chưa đủ.
Theo ông Tiên, thành phố có phần lúng túng và không có chiến lược rõ ràng trước làn sóng người lao động trở về quê sau giãn cách.
Khi người dân ồ ạt trở về chưa cho thấy sự liên kết chặt chẽ với các địa phương để hỗ trợ an sinh và đưa đón an toàn hiệu quả.
Còn cử tri Trần Mạnh Dũng, khu phố 6, phường Tân Phong, quận 7 thì nhận thấy.
Thành phố đang nợ những người lao động này một ân tình.
Lực lượng lao động nhập cư tại tp hcm rất quan trọng.
Chiếm đa số tại các doanh nghiệp trên địa bàn tp hcm cũng như Bình Dương, Đồng Nai.
Vì vậy, để phục hồi kinh tế sau đại dịch Covid-19, cần đưa lực lượng này trở lại thành phố.
Tôi cho là phải cần có một cái chính sách rất cụ thể rõ ràng cho lực lượng lao động nhập cư.
Vấn đề thứ hai, chúng tôi cũng đề nghị gắn cái trách nhiệm.
Tức là hiện nay mà nói là cái công tác quản lý lao động nhập cư.
Thì chúng tôi cho là phải cần.
Làm tốt từ các doanh nghiệp, các người sử dụng lao động.
Thế nếu như vừa rồi chúng ta quản lý tốt cái lực lượng này đó.
Ta có địa chỉ, ta có biết người ta cư trú, biết người ta ở đâu tất cả một cái.
Thì chúng ta có thông tin cho cùng với địa phương, chính quyền ở phường xã, quận.
Thì rõ ràng là khi đó thì chúng ta làm công tác an sinh tới tận tay những người lao động nhập cư.
Mình làm kịp thời, nguyện vọng của người ta mình nắm được.
Tiếp thu các ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Thay mặt tổ đại biểu Quốc hội, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Sẽ tiếp thu, tham gia thảo luận và quyết định các vấn đề quan trọng.
Tại các diễn đàn của Quốc hội tại kỳ họp thứ hai sắp tới.
Theo ông Phan Văn Mãi, nhiều ý kiến của cử tri đã gợi mở kiến nghị rất thiết thực.
Cho đến giờ này thì hàng ngày chúng tôi vẫn nhận được hàng chục cú điện thoại.
Tin nhắn chỗ này chỗ khác là chưa được giải quyết cái vấn đề an sinh.
Hay là có những cái bất cập.
Thậm chí là như ý kiến của đại diện cử tri nói.
Có những cái việc làm nó không được minh bạch, không được công tâm khách quan.
Có tiêu cực. Thì đây là một cái việc mà chúng ta không mong muốn.
Chúng tôi cũng thường xuyên đề nghị các cấp chính quyền.
Là chúng ta thực hiện cái việc này làm sao cho nó thật sự là chu đáo nhất.
Thì thường trực Ủy ban đã thống nhất thành lập các đoàn.
Để đi kiểm tra giám sát cái việc triển khai cái gói an sinh đợt 3 này.
Để kịp thời đánh giá, để kịp thời.
Chấn chỉnh để chúng ta làm sao cho nó đạt được ý nghĩa đúng của cái chính sách này.
Ngoài ra, Chủ tịch thành phố khẳng định không chỉ chăm lo về vật chất.
Thời gian sắp tới, thành phố sẽ tính đến các chính sách chăm lo về tinh thần.
Tâm lý cho người già neo đơn, trẻ em mồ côi và những người dân chịu ảnh hưởng vì đại dịch Covid-19.
Những ngày gần đây, nhiều doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở cửa hoạt động trở lại và để phục hồi sản xuất, phát triển kinh tế.
Thì người lao động tại các tỉnh thành đã được gửi thư mời và tạo điều kiện để quay lại thành phố làm việc.
Vượt chặng đường hơn 300 km bằng xe gắn máy, chiều tối ngày 11 tháng 10, chị Lê Tạ Khánh Lan.
Quê Cà Mau đã đến chốt kiểm soát dịch giáp ranh giữa Long An và thành phố Hồ Chí Minh để.
Làm thủ tục vào thành phố làm việc trở lại sau một thời gian dài ở quê tránh dịch.
Em từ Cà Mau lên, em lên để làm việc lại, tại vì em về Cà Mau được 5 tháng.
công ty của em đó làm lại được nửa tháng thôi

Dưới tỉnh em giờ mới cho người dân đi ra khỏi tỉnh.
Nên em mới lên được. Kinh tế nó cũng eo hẹp nên là trong ngày đi làm lại rất là lâu.
Trung đoàn xe gắn máy di chuyển từ hướng các tỉnh miền Tây vào thành phố Hồ Chí Minh cũng.
Có nhiều lao động khác được mời về thành phố làm việc. Các thủ tục cần thiết để được lưu thông.
Trên đường đã được chính quyền địa phương hướng dẫn và cấp giấy tờ. Các chốt kiểm dịch cũng tạo.
Điều kiện để người dân được trở lại làm việc. Chủ bán, chủ dựa gọi em lên làm. Em không biết.
Mấy anh cũng chỉ nhiệt tình lắm, chị hướng dẫn em đăng ký cái này sao sao đó.
Đầu tiên mình có một cái phiếu kết quả test 20 giờ âm tính, 72 tiếng âm tính. Cái thứ hai.
Mình chích 1 đến 2 mũi, ở đây mình chích 2 mũi nên mình cũng không quan tâm 1 2 mũi nữa. Mình chích 2 mũi.
Cái thứ ba nữa, mình ví dụ mình muốn đi đến đâu đúng không? Thì mình xin xác nhận ở địa phương đó.
Mình đến mình công tác hay làm việc gì đó và được địa phương đó ok hoặc là có giới hạn gì đó.
Thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép được 4 tỉnh liền kề di chuyển như là Long An.
Đồng Nai, Tây Ninh và Bình Dương. Nhưng mà bên cạnh đó phải đáp ứng đủ hai điều kiện.
Đó chính là điều kiện thứ nhất là phải tiêm một mũi, đối với mũi tiêm hai mũi ít nhất sau 14 ngày. Và.
Cái thứ hai đó chính là giấy xét nghiệm âm tính của Bộ Y tế. Khi người dân được qua chốt thì chúng.
Tôi là kiểm tra và chỉ dẫn họ tận tình, có người thiếu giấy xét nghiệm, có người thì tiêm.
nhưng mà chúng tôi đã hướng dẫn
Chúng tôi đã hướng dẫn họ quay về và đáp ứng đủ hai điều kiện để được trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng có người lao động từ thành phố Hồ Chí Minh về bên Long An và ngược lại thì chúng tôi cũng đã.
Có hướng dẫn để giúp họ có thể là di chuyển ra về bình thường.
Không chỉ có động lực là công việc đã trở lại bình thường, người dân cũng vui mừng khi các công ty.
Đã được thành phố ưu tiên nguồn vaccine để tiêm cho người lao động ngay sau khi tham gia vào sản xuất.
Hiện tại là công ty có đăng ký cho nhân viên được tiêm.
Cho nên là hiện tại em lên là ngày mai em sẽ được tiêm luôn. Cho nên tranh thủ lên cho chiều luôn.
Tuy là mở cửa nhưng mà vẫn còn một ngày vẫn có rất là nhiều cái ca bệnh.
cho nên là nếu mình lên mình tiêm càng sớm càng tốt thì nó bảo vệ sức khỏe của mình

Nhanh hơn. Dưới tỉnh thì.
Em đợi lâu lắm tại vì em không có phải trong diện ưu tiên á, nên là em trở về thành phố để em được ưu tiên, tại vì công ty em có đăng ký sẵn rồi á, nên là lên thành phố để được tiêm. Dạ em cũng trông mong là từng ngày để được tiêm hai mũi, đủ hai mũi để được đi làm á.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh không chỉ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người lao động.
Từ các tỉnh thành trở về tp hcm làm việc, ưu tiên tiêm vaccine.
Mà thành phố còn đang tiếp tục triển khai các gói an sinh đến từng người dân, người lao động.
Với những chính sách trên, hy vọng bài toán về nguồn nhân lực làm tiền đề.
Để thành phố phục hồi phát triển kinh tế sớm có lời giải.
Cuộc sống của người dân sẽ trở lại bình thường trong thời gian ngắn.
Xe kinh doanh vận tải được giảm phí đường bộ đến hết tháng 12 năm 2021.
Khi nộp phí cho kỳ tiếp theo, nếu còn thừa tiền sẽ được kéo dài thời hạn phí.
Theo quy định tại thông tư số 74/2020, thông tư số 112/2020 và thông tư số 47/2021 của Bộ Tài chính.
Xe kinh doanh vận tải được đơn vị đăng kiểm tính toán bù trừ số phí lật số tiền.
Được giảm do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
So với số phí phải nộp cho kỳ tiếp theo.
Cụ thể, xe kinh doanh vận tải hành khách được giảm 30.
Xe tải được giảm 10% phí một tháng.
Trong thời gian từ ngày 10 tháng 8 năm 2020 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Cũng theo các đơn vị đăng kiểm, hầu hết các trường hợp xe có số phí được giảm ít hơn so với số phí phải nộp.
Song cũng có trường hợp xe được giảm nhiều hơn so với kỳ phí tối thiểu.
Thì chỉ có thể kéo dài thời gian nộp phí tương ứng với số tiền thừa.
Các trung tâm đăng kiểm không được hoàn tiền hay trừ cho lần nộp phí kế tiếp.
Thưa quý vị, theo số liệu thống kê trong 9 tháng đầu năm 2021.
Số vụ tai nạn giao thông, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông giảm so với cùng kỳ năm trước.
Do nhiều địa phương thực hiện biện pháp giãn cách phòng chống dịch covid mười chín.
Thế nhưng theo đánh giá của chuyên gia.
Tỷ lệ tai nạn giao thông trên cả nước vẫn còn cao và chưa tương xứng với mật độ tham gia giao thông.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị số 16 của chính phủ.
Phản ánh của nhóm phóng viên INTV.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Tổng cục Thống kê và số liệu thống kê của Bộ Công an trong 9 tháng qua.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến ngày 14 tháng 9 năm 2021.
Trên toàn quốc xảy ra 8.161 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 4.175.
bị thương năm sáu trăm bốn mươi năm người

Số tai nạn giao thông giảm 2.527 vụ, giảm 23,6%.
Số người chết giảm 817 người, giảm 16,3%.
Số người bị thương giảm 2.237 người, giảm 28,9%.
Bệnh nhân này được đưa vào.
Viện 198 trong tình trạng sốc đa chấn thương do tai nạn giao thông.
Cụ thể là điều khiển phương tiện sau khi sử dụng rượu bia.
Kết quả xét nghiệm nồng độ cồn của bệnh nhân là 70 mg trên 100 ml.
Đây là một trong nhiều trường hợp tai nạn giao thông được Bệnh viện 198 tiếp nhận trong thời gian qua.

Bụng. Ngoài ra.
Ngoài ra giao thông còn những tai nạn lao động nữa, ngã cao cũng rất là nặng nề.
Trong 9 tháng qua, Bệnh viện 198 đã tiếp nhận nhiều trường hợp tai nạn giao thông.
Mà chủ yếu nguyên nhân là do sử dụng chất kích thích, rượu bia, không làm chủ được tốc độ.
Về cái tỷ lệ số ca tai nạn giao thông trong 9 tháng đầu năm.
năm hai nghìn hai mươi một này thì so với năm ngoái thì nói chung là giảm

Do thực hiện các chỉ định 15, 16 của Chính phủ về giãn cách xã hội.
Tuy nhiên thì trong cái điều kiện thực hiện cái giãn cách như thế thì vẫn còn những cái trường hợp mà tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra.
Ví dụ như là cũng còn những trường hợp mà vẫn còn uống bia uống rượu là phóng nhanh vượt ẩu.
Thường là những cái trường hợp mà tai nạn giao thông đây thì đều rất là nặng.
Các ca vào đây đều là các ca đa chấn thương, tức là tất cả những chấn thương ở đây đều là nguy hiểm đến tính mạng.
Tai nạn giao thông của năm nay so với cùng kỳ năm ngoái là có giảm rất là nhiều.
Giảm rất sâu.
Những cái giảm đó nó chưa tương thích với lại cái mức độ mà chúng ta giãn cách để hạn chế đi lại nhân dân.
Nhẽ ra phải giảm nhiều hơn.
Trong cái mùa dịch này, cái tình hình mà tuân thủ cái pháp luật trật tự an toàn giao thông của người tham gia giao thông.
Đặc biệt là với người đi bằng mô tô xe gắn máy là cũng chưa đáp ứng được.
Dựa vào số liệu thống kê mà chúng tôi đã tổng hợp ở trên thì có thể thấy là tình hình giao thông trong 9 tháng qua đã giảm.
Nhưng so với thực tiễn thì chưa tương xứng.
Vì vậy, để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong những tháng cuối năm.
Lực lượng chức năng cũng như các chuyên gia đã đưa ra các phương án đề xuất như thế nào?
Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Bộ Công an vừa có các chỉ đạo về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ sản xuất, phát triển kinh tế sau thời gian nới lỏng giãn cách xã hội.
Dự báo trong thời gian tới, khi tình hình dịch covid mười chín được kiểm soát.
Nhiều địa phương tiếp tục nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội.
Sẽ dẫn tới tình hình trật tự an toàn giao thông trở nên phức tạp với việc vi phạm gia tăng.
Chính vì vậy, các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông đang được các ban ngành chủ động xây dựng và triển khai thực hiện.
Thời điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đang tăng cường các biện pháp tuần tra, kiểm soát.
Nỗ lực giảm thiểu tỷ lệ tai nạn giao thông trong những tháng cuối năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng được sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thì đã tập trung lực lượng và có những cái chương trình, có kế hoạch và có chuyên đề.
Để tập trung vào cái khung giờ là từ 18 giờ đến 22 giờ.
Là kiểm soát chặt các phương tiện với các nhóm đối tượng như là mô tô.
Như là phương tiện kinh doanh vận tải cũng như là các phương tiện khác.
Ngoài ra thì tại các cái chốt kiểm.
Dịch rồi tại các cái tuyến đường thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tổ chức.
Cái lực lượng, phương tiện một cách tập trung cao độ.
Vừa thực hiện cái nhiệm vụ kép là phòng dịch.
Nhưng mà cũng là thực hiện cái nhiệm vụ là bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian tới này chúng ta phải tập trung vào hai cái hướng đấy.
Cái hướng thứ nhất là làm thế nào chúng ta có thể là giáo dục, nâng cao cái nhận thức của con người.
Thế còn về mặt cưỡng chế.
Chúng ta nên tập trung vào cái hướng mà chúng ta dùng công nghệ để quản lý phạt nguội.
Và cái việc phạt nguội nó có một cái ưu điểm nổi trội hơn so với cái phạt nóng.
Là cái nó minh bạch hơn, nó thường xuyên hơn và có thể nói không bỏ sót.
Vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế.
Bên cạnh những nỗ lực của các cấp chính quyền, ngành chức năng.
Trong công tác đảm bảo an toàn giao thông, giảm tai nạn giao thông.
Thì cần có sự chung tay, nâng cao ý thức của bản thân mỗi người dân.
Xin được nhấn mạnh, ý thức và trách nhiệm của người dân là những yếu tố quan trọng.
Để kéo giảm tỷ lệ tai nạn giao thông trong những tháng cuối năm 2024.
Ngay từ những ngày đầu khi dịch Covid-19 xuất hiện.
Những chiến sĩ công an nhân dân đã cùng với lực lượng y tế xông pha ở tuyến đầu.
Và cũng như là lá chắn thép cùng cả nước chống dịch.
Và không nằm ngoài quỹ đạo đó.
Bốn tháng qua, hơn 1.600 giảng viên, học viên.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân và theo lời kêu gọi của Bộ Công an.
Đã hăng hái lên đường và chia lửa cho lực lượng công an cơ sở nơi tuyến đầu chống dịch.
Ngay từ ban đầu, ban giám hiệu trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã xác định.
Đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng cấp bách.
Đảng ủy ban giám hiệu đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tổ chức sắp xếp lại hoạt động giảng dạy và học tập để phù hợp với thực tế.
Đây là một cái cơ hội.
Cơ hội để cho những người làm công tác giảng dạy.
Những người làm công tác nghiên cứu học chúng tôi bước vào thực tế.
Rồi tham gia đồng hành cùng anh em cán bộ chiến sĩ trên thực tế để hiểu và thấm hơn.
Những cái gì mà cán bộ chiến sĩ ở công an các địa phương đang ngày đêm tham gia chống dịch.
Cũng như là bảo vệ an ninh trật tự.
Tháng 6 năm 2021, cơ sở 2 của trường được chuyển đổi thành khu cách ly điều trị.
Cho bệnh nhân covid mười chín theo yêu cầu của ban chỉ đạo phòng chống dịch Bộ Công an.
Chỉ trong 3 ngày chuẩn bị phương tiện, y tế, nhân lực và tập huấn chuyên môn.
Thầy và trò trở thành những nhân viên y tế bất đắc dĩ.
Một sản phụ được đỡ đẻ kịp thời khi đang trên đường đến bệnh viện.
Một bé trai 6 ngày tuổi bị bỏ rơi được kịp thời phát hiện cứu sống.
Bốn đối tượng mua bán trái phép chất ma túy bị bắt ngay chốt kiểm soát dịch.
Đó là những trái ngọt mà thầy và trò trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã gặt hái được tại địa phương.
Sự hỗ trợ của sinh viên và giảng viên trường Đại học Cảnh sát là rất là ý nghĩa.
Và tạo cho công an phường một cái thế trận vừa qua là đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra còn làm cái cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư, nhập cái gói nghị quyết 68.
Để không bị trùng, không bị sót, tạo được cái niềm tin yêu cho người dân trong cái thời gian phòng chống dịch vừa qua.
Rất là ý nghĩa.
Được rèn luyện trong môi trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Những người thầy khi đứng trên bục giảng thì vững vàng về nghiệp vụ.
Khi cùng đồng đội chống dịch.
Thì bản lĩnh mưu trí, họ chính là người truyền lửa.
Để học viên không chỉ giỏi về nghiệp vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mà còn là tấm gương vì nhân dân phục vụ cho học viên noi theo.
Lực lượng tăng cường của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Đã phát huy tác dụng rất là tích cực.
Phối hợp cùng với công an địa phương đã có mặt tại các tuyến đầu chống dịch.
Và đã để lại cái hình ảnh rất là đẹp trong lòng người dân và chính quyền địa phương.
Góp phần cùng với địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Triển khai có hiệu quả công tác phòng chống dịch Covid-19 trong thời gian vừa qua.
Ngày 1 tháng 10 vừa qua, thành phố đang bước vào trạng thái bình thường mới.
Thành quả bước đầu ấy có một phần công sức nhỏ bé của hơn 1.600 giảng viên sinh viên.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
cuộc chiến chống đại dịch covid mười chín vẫn còn cam go khốc liệt

Dù vậy, thầy và trò trường Đại học Cảnh sát Nhân dân vẫn luôn nỗ lực.
Để trở thành những mảnh ghép sáng màu trong cuộc chiến với kẻ thù vô hình.
Tối ngày 11 tháng 10, nhiều nhà làm giáo dục và nghiên cứu mạng xã hội.
Đã khởi động dự án Em an toàn hơn trên Internet tại Việt Nam.
Chương trình này được Google cùng nhiều chuyên gia phát triển và đã áp dụng tại 24 quốc gia.
Theo một thống kê của Học viện DQ cùng 14 đối tác về mạng xã hội và giáo dục.
Việt Nam nằm trong nhóm quốc gia mà trẻ em dễ trở thành nạn nhân bởi tấn công mạng.
Điểm số an toàn của trẻ từ 8 đến 12 tuổi trên Internet tại Việt Nam chỉ đạt 12,7 trên thang 100.
Bản thống kê dựa trên khảo sát các nhóm trường tư có tỷ lệ trẻ tiếp xúc với Internet cao.
Bảy nhóm rủi ro trẻ có thể bị tấn công mạng, bao gồm rủi ro tiếp xúc với người lạ nguy hiểm.
Nhục mạ, lạm dụng tình dục, trầm cảm hoặc tăng động vì bạo hành bằng ngôn ngữ mạng.
Nghiện game, bị tấn công bảo mật và rối loạn lo âu vì nghiện mạng xã hội.
Do đó, nhóm phát triển Be Internet Awesome xây dựng bộ giáo trình để tạo không gian an toàn cho trẻ dùng mạng.
Bộ giáo trình bao gồm 5 chủ đề chính.
Thứ nhất là chia sẻ với sự quan tâm, Be Internet Smart.
Thứ hai, đừng rơi vào bẫy tin giả, be internet alert.
Thứ ba, bảo vệ bí mật của bạn, Be Internet Strong.
Thứ tư, làm điều tử tế, be internet kind.
Và cuối cùng là khi nghi ngờ hãy chia sẻ cùng người lớn, Be Internet Brave.
Ở Việt Nam thì Google là một cái nền tảng rất phổ biến, được nhiều người sử dụng, trong đó có trẻ em.
Thì cái chương trình này sẽ góp phần nâng cao nhận thức và trang bị những cái kiến thức, kỹ năng về bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Giúp cho trẻ em sử dụng internet một cách gọi là tỉnh táo, thận trọng, tử tế, mạnh mẽ và.
Can đảm. Trong năm 2021, chúng tôi thúc đẩy chiến dịch An toàn hơn cùng Google.
Để giúp nâng cao nhận thức cũng như chia sẻ những bí kíp giúp mọi người, mọi nhà dùng Internet một cách an toàn nhất có thể. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Có phải là một mật khẩu mạnh hay không?
Bên cạnh các nội dung mà gia đình và giáo viên có thể tải xuống để sinh hoạt cùng trẻ.
Nhóm phát triển Be Internet Awesome còn phối hợp cùng Trung tâm Tư vấn Sức khỏe Gia đình và Phát triển Cộng đồng.
viết tắt là CFC, triển khai dự án tại Việt Nam.
CFC sẽ hỗ trợ đào tạo các giảng viên nguồn cho chương trình.
Và phổ biến chương trình đến các trường học, phụ huynh và học sinh ở Việt Nam qua các buổi hội thảo và workshop trong tương lai.